Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh ra quyết định khởi tố 5 bị can về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Năm đối tượng là Trần Văn Hậu 19 tuổi, Hồ Văn Thãnh 33 tuổi, Trương Ngọc Danh 63 tuổi, Lê Văn Quy 63 tuổi và Cao Văn Phùng 54 tuổi, cùng ngụ tại xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Trước đó khoảng 22 giờ ngày 16 tháng 6, Công an xã Tiên Thuận đang trên đường tuần tra phát hiện 4 đối tượng người Trung Quốc nên mời về trụ sở làm việc.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng trên đã có hành vi cấu kết tổ chức đưa tổng cộng 9 người Trung Quốc xuất nhập cảnh trái phép sang Campuchia với giá 7 triệu đồng một người.